Tại Đà Nẵng, Bộ Y tế tổ chức hội nghị triển khai luật phòng chống tham nhũng, luật tố cáo và tập huấn nghiệp vụ công tác thanh tra y tế năm 2019.
Hội nghị thu hút sự tham gia của hàng trăm đại biểu là cán bộ chủ chốt trong các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế và Sở Y tế của 63 tỉnh thành phố trong cả nước.
Mục tiêu của hội nghị nhằm triển khai luật phòng chống tham nhũng, luật tố cáo, công tác đấu thầu mua sắm tập trung và triển khai chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường xử lý ngăn chặn có hiệu quả tình trạng nhũng nhiễu gây phiền hà cho người dân, doanh nghiệp trong giải quyết công việc thuộc ngành y tế.
Đặc biệt là các vấn đề liên quan đến công tác quản lý thuốc, đấu thầu mua sắm thuốc, quản lý sử dụng quỹ bảo hiểm y tế, quỹ chăm sóc sức khỏe y tế hợp lý.
Những nội dung được triển khai tại hội nghị là tiền đề để các đơn vị tiếp tục phổ biến sâu rộng tại cơ sở, qua đó phát huy cao nhất quy chế dân chủ cơ sở.
Làm tốt công tác tiếp công dân, xét giải quyết đơn thư khiếu nại tố cáo của công dân liên quan đến các hành vi vi phạm trong việc thực hiện nhiệm vụ, hành vi vi phạm pháp luật về quản lý nhà nước trong lĩnh vực y tế.
Nhằm đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe nhân dân ngày càng tốt hơn.